Theo thông tin từ ban chuyên án, từ đầu tháng 8 năm 2023, lực lượng chức năng nhận được thông tin có hai nghi phạm người Đài Loan sang Việt Nam.
Hai người này lợi dụng tàu đánh cá buôn lậu hàng hóa, nghi là ma túy vận chuyển từ Việt Nam đi nước ngoài tiêu thụ qua đường biển.
Tiếp đó, tháng 9 năm 2023, 6 người trong đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Họ đặt khách sạn, thuê xe, phiên dịch, thuê kho và mua 100 tấn xi măng tập kết tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Số xi măng trên thực chất chỉ dùng để ngụy trang cho lô hàng ma túy hàng chục triệu USD.
Đang làm thủ tục xuất đi nước ngoài qua đường biển.
Ngày 20 tháng 9, hai đối tượng chính điều hành đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngay sau đó, các đối tượng di chuyển đến kho hàng tại Hải Phòng và chỉ đạo bốc rỡ các bao tải chứa ma túy cất giấu trong kho xi măng.
Nhận định thời cơ đến, sáng 22 tháng 9, ban chuyên án đồng loạt khám xét các kho hàng.
Tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng, cảnh sát thu giữ 30 bao tải, mỗi bao khối lượng 25 kg đều chứa ma túy dạng ketamin, tổng khối lượng 750 kg.
Ngày 24 tháng 9, tại Hà Tĩnh, ban chuyên án bắt giữ Phạm Duy Khánh, 35 tuổi, ở Hà Tĩnh là lái xe khách.
Khám xét xe ô tô, cơ quan điều tra thu giữ 22 bao tải được giấu trong bình xăng giả và giường nằm của khách, cùng chủng loại với 30 bao tải thu giữ tại Hải Phòng.
Kết quả giám định, 22 bao là ma túy ketamin, khối lượng 550 kg.
Theo tính toán, sau khi nhận 22 bao ketamin, các đối tượng sẽ cất giấu tổng cộng 52 bao chứa 1,3 tấn ketamin.
Lẫn trong các bao xi măng vận chuyển bằng đường biển sang nước ngoài tiêu thụ.
Ban chuyên án xác định Liêu Chí Hoài, 43 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, là người cầm đầu đường dây này.
Lưu Chí Hoài khai nhận cùng một số đối tượng thành lập công ty dược ở nước ngoài, sau đó lợi dụng mua tiền chất, hóa chất để sản xuất ma túy tổng hợp.
Ma túy thành phẩm được vận chuyển về Việt Nam qua tuyến đường bộ, tập kết ở Thái Bình, sau đó đưa sang Hải Phòng để xuất đi nước thứ ba.
Qua điều tra xác định, trong một năm qua, công ty của các đối tượng.
Đã được cấp phép nhập khẩu 64 loại tiền chất, hóa chất, dung môi với số lượng gần 9.000 tấn, trị giá hơn 5,7 triệu USD.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can tại Việt Nam.
Quá trình điều tra làm rõ, các đối tượng đã từng vận chuyển chót lọt 500 kg ma túy ketamin qua đường biển tiêu thụ.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Văn Trung, trú tại thành phố Hải Dương.
Về hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Trung bị phát hiện lái xe ô tô đến khu vực đường Điện Biên Phủ nhận một kiện hàng bên trong chứa ma túy.
Được gửi từ Đức về Việt Nam để chuyển tiếp tới một địa chỉ khác.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 6 túi ni lông, 6 túi giấy bạc, hai gói giấy màu xanh bên trong đều chứa chất bột màu trắng, màu vàng cát.
Kết quả giám định là ma túy loại MDMA với tổng khối lượng gần 7 kg.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an thành phố kiểm tra hành chính.
Quán karaoke Lam Sơn.
Nằm trên địa bàn xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Thời điểm kiểm tra.
Quán có hai phòng đang hoạt động.
Với tổng cộng 31 khách.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
và một số ma túy chưa sử dụng hết.
Tiến hành test nhanh có 27 trường hợp dương tính với ma túy.
Tổ kiểm tra đã lập biên bản.
Những vi phạm của quán.
Và 27 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Bàn giao cho công an thành phố Bến Tre.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
nguyễn tấn quang sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
1970, trú tại phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam.
Quang bị bắt quả tang khi có hành vi nhận 3 triệu đồng.
Là tiền lãi cho vay từ một người dân.
Ở phường Xuân Thành.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng tại phường Xuân Thành.
Lực lượng công an thu giữ hơn 116 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều cuốn sổ ghi nội dung cho vay.
Hai bằng tốt nghiệp của người vay.
Một số trang sức bằng kim loại màu vàng.
Qua điều tra ban đầu xác định.
Đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất 180% một năm.
Gấp 9 lần mức lãi suất cao nhất.
Theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Thưa quý vị, giả danh cán bộ của các cơ quan chức năng.
Nhắn tin gọi điện lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn không mới nhưng vẫn có nhiều người sập bẫy.
Mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ 10 đối tượng giả danh là bác sĩ.
Để lừa đảo dưới hình thức khám chữa bệnh và bán thuốc.
Đối tượng mà chúng hướng tới là những người già.
Người mắc bệnh lý đã và sử dụng thuốc đông y.
Nhiều năm mà chưa khỏi bệnh.
Đây là toàn bộ số tang vật gồm máy tính.
Điện thoại di động, con dấu giả.
Và hơn 600 hộp thực phẩm chức năng.
Mà lực lượng chức năng vừa thu giữ.
Của nhóm đối tượng trong một vụ lừa đảo.
Còn đây là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Theo lời kể lại của nạn nhân này.
Cách đây ít ngày, bà nhận được điện thoại.
Của một người tự xưng là thanh tra sở y tế.
Người này thông báo bà thuộc diện.
Những người cao tuổi uống thuốc đông y.
Lâu năm mà chưa khỏi bệnh.
Nên được nhà nước hỗ trợ.
Hoàn lại 80% số tiền đã bỏ ra mua thuốc.
Để nhận được gói hỗ trợ.
Bà cần phải đóng trước phí làm hồ sơ.
Phí lót tay phê duyệt hồ sơ.
Để làm thủ tục hoàn tiền.
Lúc đầu thì nó bảo đưa 2,5 triệu.
Để làm hồ sơ.
Sau đó thì nó gửi cho cô bốn cái hộp thuốc canxi.
Sau thanh toán xong rồi.
Thì nó nhận được rồi.
Thì là nó bảo với cô.
Là coi như là.
Hồ sơ của chị.
Kiểu như là chị đóng 30 triệu.
Để làm hồ sơ.
Sau 30 triệu xong thì nó nói là.
Chị kiểu như phải đóng lệ phí đấy. Vâng.
Lệ phí là.
Đối tượng chủ mưu.
Của vụ lừa đảo này là Nguyễn Văn Tâm.
mươi bốn tuổi, trú tại huyện Nam Tử Liêm.
Công an, Tâm khai nhận.
Đã lên mạng tìm mua thông tin cá nhân.
Của người cao tuổi đã từng đi mua thuốc.
Chữa bệnh với giá 2.000 đồng.
Mỗi số điện thoại để thực hiện hành vi lừa đảo.
Khi em mua lọ thuốc.
Ở trên Ba Vì là giá gốc.
Là 25.000 đồng.
Bán cho khách thì có khách bán được 800.000.
tám trăm linh có khách thì năm trăm linh một lọ
Có khách thì 1 triệu một lọ.
Thế tùy theo khách là giàu hay nghèo.
Khi bạn nào chốt được đơn đó thì bọn em đóng hàng.
Bọn em gửi đi luôn chứ không phải là để khách chờ đợi.
Khi người ta nhận thành công rồi.
Thì bọn em quay sang bảo là.
Làm sổ thăm khám định kỳ.
Mỗi tháng bệnh nhân được.
bệnh nhân nước hỗ trợ là hai tám trăm linh
Trong vòng 5 năm thì hết hiệu lực.
thì cũng tạm ứng khoản chi phí là bốn bảy trăm linh
4.700.000 để làm cái sổ thăm khám định kỳ này.
Và cái thứ ba đấy thì là.
Làm xong rồi thì là.
Mỗi tháng các bác không về nữa.
Mà các bác về một lần.
Để các bác dồn trong vòng 5 năm.
số tiền khoảng hai trăm linh hay ba trăm linh triệu đồng đó
Dồn sổ như thế phải tạm ứng chi phí là khoảng.
Hơn 10 triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi.
Chúng đã đánh vào tâm lý tuổi già, bệnh tật.
Khoản tiết kiệm không đủ trang trải lúc ốm đau.
Muốn được điều trị nhanh để khỏi bệnh.
Chính vì điều này, nhiều nạn nhân là người già.
Đã sập bẫy lừa đảo.
Với thủ đoạn trên, nhóm của Tâm.
Đã thực hiện thành công gần chục vụ.
Với hàng trăm nạn nhân.
Số tiền chiếm đoạt lên tới hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Nhất là những người cao tuổi, những người mắc bệnh.
Khi thăm khám thì lên đến trực tiếp.
Các cơ sở khám chữa bệnh.
Để thăm khám và mua thuốc.
Có giấy tờ hóa đơn xuất xứ.
Và khi mà nhận biết.
Có dấu hiệu lừa đảo thì cần báo ngay.
Cho cơ quan công an để kịp thời.
Xác minh để xử lý.
Và bên cạnh đó, đối với các cơ sở y tế.
Cũng cần phải phối hợp chặt chẽ hơn với cả cơ quan công an.
Để xử lý nghiêm các đối tượng lừa đảo.
Liên quan đến các hình thức.
Mà mua bán thuốc đông y, thuốc thực phẩm chức năng.
Cơ quan công an cũng cho biết.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ những thông tin.
Cá nhân của các bị hại.
Đã được các đối tượng trong ổ nhóm này thu mua.
Từ những nguồn nào?
Đồng thời yêu cầu ai là bị hại.
Hãy đến cơ quan công an trình báo.
Để làm cơ sở xử lý các đối tượng.
Về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian vừa qua trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên.
Sử dụng các xe mô tô độ chế.
Chạy với tốc độ cao, nẹp bô lạng lách.
Đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Và bức xúc trong dư luận.
Để giải quyết triệt để tình trạng này.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành rà soát, kiểm tra và lập biên bản.
Xử lý nhiều cơ sở kinh doanh phụ tùng.
Sửa chữa xe máy có hành vi độ chế xe.
Tiếp tay cho các đối tượng thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật.
Không có giấy phép lái xe.
Tụ tập thành nhóm.
Điều khiển xe với tốc độ cao.
Nẹt bô, lạng lách, đánh võng.
Thách thức lực lượng chức năng.
Coi thường pháp luật.
Điểm đáng chú ý.
Nhiều trường hợp còn vô tư.
Quay video clip đăng tải các trang mạng xã hội.
Để câu like, câu view.
Đã nhanh chóng bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an Đà Nẵng xử lý nhiều trường hợp.
Trước cái tình hình như vậy.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo.
Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Về việc ra quân để mà xử lý nghiêm.
Các đối tượng này.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng như công an các địa phương.
Đã phối hợp và huy động.
Tất cả các lực lượng tổ chức.
Các lực lượng.
Tuần tra kiểm soát 24 trên.
Trên tất cả các tuyến đường.
Đồng thời kết hợp với lại các công tác điều tra cơ bản.
Nghiệp vụ cơ bản.
Trên tất cả các cái tuyến.
Để mà xử lý các đối tượng.
Thanh thiếu niên.
Sử dụng các phương tiện.
Mô tô, xe máy độ chế.
Để mà coi như là gây rối trật tự công cộng.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Bất ngờ đột kích vào hai lò độ chế.
Tại số nhà hai trăm.
Phạm Hùng, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Và 158 Phạm Như Sương.
Phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu.
Tại thời điểm kiểm tra.
Công an phát hiện gần 10 xe.
Đang độ chế.
Hàng trăm phụ tùng, phụ kiện, thiết bị xe, độ chế.
Không hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Cùng với nhiều máy móc.
Đặc biệt, tại cơ sở 232 Phạm Hùng.
Để trốn tránh sự kiểm tra.
Của lực lượng công an.
Chủ cơ sở đã thiết kế nhà kho trên nóc nhà.
Cất giấu các thiết bị, phụ tùng độ chế.
Ngụy trang trong các thùng hàng.
Ví dụ như xe mà vô em là.
Thì cái xe ring mà lâu ngày đi.
Mà bị thiếu nhớt.
Đồ hư máy.
Thường thì họ sẽ nhàm chán.
Với cái máy cũ.
Họ muốn một cái máy khỏe hơn.
Để họ đi lại, để họ đi đường dài.
Đồ nó ổn định bền bỉ hơn.
Thì tụi em sẽ phục vụ họ.
trong thời gian khóa
Đến phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Cùng với lại công an các đơn vị địa phương.
Sẽ tiếp tục xây dựng.
Các cơ sở bí mật.
Rồi xây dựng các cái hồ sơ điều tra cơ bản tuyến.
Để mà kiểm tra đột kích.
Vào tất cả các cái nơi mà.
Sửa chữa độ chế các phương tiện này.
Và đồng thời sẽ kiểm tra.
Các nguồn hàng, các nguồn trang thiết bị.
Của các cơ sở này.
Nhập về không rõ nguồn gốc.
Không có xuất xứ để mà xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tạo ra một cái thượng tôn pháp luật.
Thời gian tới.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục phối hợp.
Cùng với công an các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh tuần tra kiểm soát.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phát hiện xử lý nghiêm các đối tượng thanh thiếu niên.
Và chủ các lò độ chế.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Góp phần đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố.